Nhân kỷ niệm 58 năm ngày thành lập Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam Việt Nam.
Chiều nay, Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ công bố bộ sách về mặt trận dân tộc giải phóng miền Nam Việt Nam.
Liên minh các lực lượng dân tộc, dân chủ và hòa bình Việt Nam và Chính phủ cách mạng lâm thời Cộng hòa miền Nam Việt Nam.
Đến dự có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Qua hơn 2 năm tổ chức công tác bản thảo, Hội đồng biên soạn nhận được 493 bài viết từ nhiều đơn vị cá nhân ở các tỉnh thành.
Bộ sách hoàn thành xuất bản gồm hơn 1.800 trang khổ lớn với 162 bài viết, niên biểu hoạt động của mặt trận.
Liên minh và Chính phủ cách mạng gồm 601 sự kiện được chọn lọc chặt chẽ về ý nghĩa, chú thích, biên tập khoa học.
Bộ ảnh gồm 227 tấm ảnh được tuyển chọn từ hàng trăm.
Ảnh tư liệu do các bảo tàng địa phương, các khu di tích lịch sử và Thông tấn xã Việt Nam cung cấp.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân nhận định, tiếp nối quyển sách.
Chung một bóng cờ, Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật ấn hành năm 1900.
Bộ sách này đã khắc họa lại bức tranh lịch sử.
Sự ra đời và hoạt động của mặt trận, liên minh và chính phủ cách mạng là tất yếu của lịch sử.
Thành công nổi bật của công tác tổ chức bản thảo là từ trong khối lượng đồ sộ của nguồn tư liệu, hình ảnh và sự kiện.
Khám phá ra được nhiều bài học tổng kết kinh nghiệm quý giá của mặt trận Liên minh, Chính phủ Cách mạng lâm thời.
Với những giá trị tốt đẹp được cô đọng trong bộ sách hơn 1.800 trang này sẽ góp phần giáo dục.
Bồi dưỡng lòng yêu nước, tự hào dân tộc, là mạch nguồn tươi mát cho thế hệ hôm nay và mai sau.